Tại thủ đô Phnom Penh của Campuchia đã diễn ra lễ đón nhận món quà là 30.000 chiếc khẩu trang phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Của Quốc hội Việt Nam gửi tặng Quốc hội và Thượng viện Campuchia.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng thư ký Lem Penglong khẳng định món quà này sẽ đóng góp phần nào vào cuộc chiến chống dịch tại Campuchia.
Tổng thư ký Quốc hội Campuchia cho rằng sự kiện này cũng phản ánh và củng cố mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hòa bình và phát triển của hai nước, hai nghị viện.
Đại sứ Vũ Quang Minh thay mặt Chủ tịch Quốc hội Việt Nam đã trao số quà tặng này cho Quốc hội và Thượng viện Campuchia.